Nhân kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Và 70 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh có 6 điều dạy công an nhân dân.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang vừa có buổi gặp mặt thân mật 20 thanh niên công an tiêu biểu tại Phủ Chủ tịch.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang biểu dương.
Và chúc mừng những chiến công, thành tích xuất sắc mà tuổi trẻ Công an Nhân dân đã đạt được trong thời gian qua.
Chúc mừng 20 đồng chí đoàn viên thanh niên vinh dự được Bộ Công an trao giải thưởng Thanh niên Công an tiêu biểu năm 2017.
Chủ tịch nước nhấn mạnh các cấp bộ đoàn trong Công an Nhân dân cần thắp lên ngọn lửa sung kích.
Tình nguyện trong mỗi đoàn viên thanh niên, nêu cao vai trò của tuổi trẻ trong tham gia phát triển kinh tế xã hội.
Xóa đói giảm nghèo, bảo đảm an sinh xã hội, từ đó lan tỏa lôi cuốn các lực lượng khác cùng tham gia.
Thời gian tới đặt ra những nhiệm vụ hết sức khó khăn trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Đòi hỏi toàn lực lượng công an nhân dân cần phát huy kết quả đã đạt được.
Nỗ lực phấn đấu trong công tác chiến đấu, xây dựng lực lượng, lập được nhiều chiến công.
Thành tích to lớn hơn nữa, tạo sức lan tỏa trong tuổi trẻ công an nhân dân cũng như tuổi trẻ cả nước.
Tích cực đóng góp xây dựng tổ chức đoàn ngày càng vững mạnh, xứng đáng là những người chủ tương lai.
Là rường cột của nước nhà.